Tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng đã tổ chức buổi họp báo giới thiệu hội thảo khoa học cấp Bộ Quốc phòng.
Chiến thắng đường 9 Khe Sanh năm 1968, tầm vóc và bài học lịch sử.
Đến nay, ban tổ chức đã nhận được gần 70 bài tham luận hội thảo từ các cơ quan Bộ Quốc phòng.
Bộ Tổng tham mưu, Tổng cục Chính trị, Viện Lịch sử Quân sự Việt Nam, các nhân chứng lịch sử.
Cũng như các nhà khoa học. Hội thảo nhằm mục đích tiếp tục khẳng định sự lãnh đạo sáng suốt.
Của Trung ương Đảng và Quân ủy Trung ương đã kịp thời, linh hoạt, kiên quyết trong chỉ đạo.
Điều hành chiến dịch cũng như nghệ thuật chỉ huy tác chiến của các lực lượng vũ trang để làm nên.
Chiến thắng lịch sử Đường 9 Khe Sanh 1968. Bên cạnh đó, làm rõ tầm vóc, ý nghĩa nguyên nhân.
Thắng lợi, đúc rút những bài học kinh nghiệm để phát huy, vận dụng sáng tạo vào sự nghiệp xây dựng.
Bảo vệ Tổ quốc hiện nay, qua đó góp phần tuyên truyền, giáo dục truyền thống yêu nước.
Lòng tự hào dân tộc đối với các thế hệ trẻ. Hội thảo sẽ diễn ra vào ngày 9 tháng 7 năm 2018.
Tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.